Trong thời gian gần đây, tình trạng các đối tượng tội phạm đột nhập nhà dân để trộm cướp tài sản.
Tại những địa bàn giáp danh tại các khu công nghiệp ở Đồng Nai diễn ra rất phức tạp.
Điều đáng nói là thủ đoạn của các loại tội phạm này ngày càng tinh vi và táo tợn, gây hoang mang cho người dân.
Mới đây nhất, khoảng 3 giờ sáng ngày năm tháng 7, hai đối tượng đột nhập vào nhà bà Nguyễn Hồng Thắm.
Ở khu phố Hương Phước, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dùng dao không chế người thân bà Thắm, cướp tiền cùng nhiều tài sản khác.